Thưa quý vị, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã có hơn 311.700 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 22.675.644 liều.
Có 9 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên và Vĩnh Phúc.
Có 8 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Con Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh và Lào Cai.
Còn tại Hà Nội vào trưa nay ngày 8 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết là từ 6 giờ ngày 8 tháng 9 cho đến 12 giờ ngày 8 tháng 9.
Hà Nội ghi nhận thêm 35 bệnh nhân COVID-19, trong đó thì 7 ca tại cộng đồng, 25 ca tại khu cách ly và 3 ca tại khu vực phong tỏa.